Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
Tính đến hết ngày 8 tháng 9, toàn tỉnh có hơn 6.000 ca mắc sốt xuất huyết và đang tiếp tục tăng.
Một số huyện thị xã có số ca mắc tăng kéo dài như Trơn Thành, Bù Đốp, Hớn Quản và thành phố Đồng Xoài.
Đến nay toàn tỉnh Bình Phước đã có 3 trường hợp tử vong tại huyện Bù Đốp và Lộc Ninh.
Theo Sở Y tế tỉnh Bình Phước, dù đã được cảnh báo nhiều.
Tuy nhiên, người dân vẫn chủ quan trong công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Hiện đang là cao điểm của mùa mưa, nhưng một số hộ dân vẫn chưa tích cực loại bỏ vật dụng chứa nước không cần thiết.
Vô tình tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi sinh sản, phát triển và truyền bệnh.
Ngành y tế khuyến cáo người dân khi có dấu hiệu mắc sốt xuất huyết.
Cần nhanh chóng đến các sở y tế để được hướng dẫn theo dõi, chăm sóc, điều trị.
Hạn chế tự mua thuốc uống, chủ quan dẫn đến bệnh diễn biến nặng, điều trị khó khăn.